Vào chiều tối qua ngày 17 tháng 9 đã xảy ra một vụ cháy lớn tại khu vực đường Đê La Thành, Hà Nội. Vụ cháy không gây thiệt hại về người nhưng gây thiệt hại lớn về tài sản.
Thông tin chi tiết về vụ cháy, Ủy ban nhân dân quận Ba Đình đã có báo cáo về sự việc tại cuộc họp giao ban Thành ủy Hà Nội diễn ra vào chiều nay.
Theo báo cáo, vào hồi 18 h ngày 17 tháng 9, tại khu vực sau số nhà 889 đường Đê La Thành, phường Ngọc Khánh, quận Ba Đình, đã xảy ra cháy, sau đó lan sang 8 nhà liền kề mặt đường La Thành.
Đến khoảng 20 h 30 phút cùng ngày, đám cháy cơ bản được khống chế, còn một số vị trí có nguy cơ bùng phát trở lại.
Các lực lượng tiếp tục ứng trực tại hiện trường, xử lý các khu vực có thể bùng phát cháy trở lại.
Đến khoảng 23 giờ đã xử lý triệt để, lực lượng công an quận tổ chức bảo vệ hiện trường để phục vụ công tác điều tra.
Ủy ban nhân quận đã chỉ đạo Ủy ban nhân phường và các ngành chức năng tổ chức thăm hỏi, động viên, bước đầu hỗ trợ khó khăn cho các gia đình bị ảnh hưởng bởi vụ cháy.
Mỗi gia đình Ủy ban nhân dân quận là hỗ trợ 2 triệu và Ủy ban nhân dân phường hỗ trợ 1 triệu một gia đình.
Đối với các nhà gia đình thuê để chăm sóc bệnh nhân điều trị ngoại trú bị ảnh hưởng bởi vụ cháy.
Thì Bệnh viện Nhi Trung ương đã hỗ trợ.
1 triệu đồng một trường hợp và đồng thời hỗ trợ nhu yếu phẩm cần thiết và bố trí chỗ ở tạm trong khu vực bệnh viện.
Theo thống kê sơ bộ, có 19 căn nhà bị cháy gồm 31 hộ và 99 nhân khẩu bị ảnh hưởng.
Thiệt hại về tài sản đang được cơ quan chức năng đánh giá chi tiết.
Ủy ban nhân dân quận cũng chỉ đạo Ủy ban nhân dân phường và các ngành chức năng tổ chức thăm hỏi, động viên.
Bước đầu hỗ trợ khó khăn cho các gia đình bị ảnh hưởng bởi vụ cháy.